Xã Ba Giang, huyện vùng cao Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, được thành lập 10 năm cũng là 10 mùa chạy bão lũ.
Mùa mưa lũ năm nay, hàng ngàn cán bộ và người dân xã lại luôn lo sợ khi tình trạng nứt núi ngày càng nghiêm trọng.
Ngọn núi Voang Mo Ơn, xã Ba Giang cao hàng trăm mét thường xuyên xảy ra sạt lở.
Qua khảo sát cho thấy có hai điểm sạt lở lớn và vết nứt dọc theo sườn núi dài hơn 100 mét.
Nếu mưa lớn kéo dài, nguy cơ sạt lở sẽ rất lớn, đe dọa tính mạng cán bộ người dân. Trung tâm hành chính, điểm trường tiểu học và trung học cơ sở.
Trạm y tế xã Ba Giang có thể sẽ bị vùi lấp hoàn toàn.
Đợt mưa lũ lần trước thì nó cũng bị sạt lở đằng sau nhưng mà không ảnh hưởng gì đến trạm.
Nhất là trong thời gian mưa lũ lụt kéo dài và năm nay cũng vậy, đôi lúc mình công tác ở đây mình cảm thấy rất là không yên tâm, lo lắng, lo sợ.
Các đợt mưa lũ những năm trước, nhiều điểm sạt lở.
Tại xã Ba Giang, huyện Ba Tơ làm hư hỏng nghiêm trọng trụ sở trạm y tế xã, trường học.
Mưa lũ cùng nứt núi gây sạt lở cô lập hơn 300 hộ dân xã Ba Giang trong nhiều ngày liền.
Chính vì vậy, hàng chục cán bộ công chức đang làm việc tại trung tâm hành chính xã và các hộ dân đang sinh sống ở khu vực này rất lo lắng khi mùa mưa đến gần.
Thời gian qua là riêng xã Ba Giang là thường xuyên xảy ra cái sạt lở đất, ách tắc giao thông, đường đi lại cho.
Ủy ban huyện lên xã là hàng năm là đều là bị sạt lở, rất khó khăn về cái đi lại cho người dân.
Trước nguy cơ nứt núi tiếp tục đe dọa an toàn của người dân, huyện Ba Tơ vận động và thực hiện các biện pháp quản lý chặt chẽ việc tạm ngừng khai thác, trồng mới cây bản địa.
Không cho đào bới xâm lấn khu vực có nguy cơ sạt lở nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ sạt lở núi do thiên tai gây ra.
Bên cạnh đó, địa phương cũng đã xây dựng phương án di rời dân khu vực bị ảnh hưởng.
Đến nơi an toàn khi có sự cố thiên tai xảy ra. Về phía địa phương cũng thường xuyên có cái đề xuất kiến nghị lên cấp trên làm sao cái việc này là chúng ta phải khẩn cấp để cái việc mà di dời các cái trung tâm hành chính, đồng thời một số hộ dân lân cận để đảm bảo cái công tác lâu dài cũng như về cái tính mạng của con người nếu có cái tình huống xảy ra. Điều kiện hạ tầng giao thông kinh tế của các vùng sâu huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi còn khó khăn.
Quỹ đất khu vực an toàn bằng phẳng còn rất ít.
Việc di rời theo khảo sát thì tốn hàng trăm tỷ đồng.
Đây là một trong những vấn đề nan giải của huyện Ba Tơ cũng như nhiều huyện miền núi khác của tỉnh Quảng Ngãi.
Do vậy, các xã miền núi như Ba Giang chỉ có thể chủ động sơ tán dân mỗi khi mưa lũ.
Huy động các lực lượng tham gia ứng cứu khi có sự cố xảy ra.